Liên Hợp Quốc đã kêu gọi các nước đẩy nhanh việc tiếp nhận người tị nạn Syria từ các khu vực chịu ảnh hưởng của thảm họa động đất xảy ra ở nước này và Thổ Nhĩ Kỳ trong thời gian vừa qua.
Lời kêu gọi được đưa ra khi có khoảng gần 100 người tị nạn Syria đã từ Thổ Nhĩ Kỳ đến thủ đô Madrid của Tây Ban Nha.
Trong một tuyên bố chung, Tổ chức Di cư Quốc tế của Liên Hợp Quốc và Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn đã hối thúc các nước đẩy nhanh quá trình tái định cư và tiếp nhận người tị nạn Syria ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo các tổ chức, đây là một cách thể hiện tình đoàn kết và chia sẻ trách nhiệm, đảm bảo các giải pháp thay đổi cuộc sống của những người tị nạn.
Tổ chức Di cư Quốc tế của Liên Hợp Quốc và Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn cũng đánh giá cao việc chính phủ Tây Ban Nha đã đẩy mạnh tiếp nhận người tị nạn Syria và bày tỏ hy vọng những động thái tương tự cũng sẽ nhanh chóng được nhân rộng.
Trong gần 12 năm vừa qua, Thổ Nhĩ Kỳ đã tiếp nhận khoảng 3,5 triệu người tị nạn Syria chạy trốn khỏi cuộc nội chiến.
Trận động đất hồi tháng trước cũng đã ảnh hưởng đến khoảng 9 triệu người, trong đó có hơn 1,7 triệu người là người tị nạn.